Năm qua. Năm 2017 đã khép lại với hàng loạt diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Bức tranh thế giới 2017 đã được vẽ lên bằng nhiều gam màu và đầy biến động.
Mời quý vị sẽ cùng Truyền hình Nhân dân điểm qua 10 sự kiện quốc tế nổi bật trong năm qua.
Công rực rỡ, khẳng định APEC tiếp tục là cơ chế đầu tàu, thúc đẩy tăng trưởng, liên kết và hợp tác kinh tế trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Năm 2017 ghi dấu mốc lịch sử 50 năm hình thành và phát triển của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Từ một hiệp hội sơ khai với 5 quốc gia sáng lập, ASEAN hiện bao gồm 10 thành viên đã vượt qua nhiều khó khăn và khác biệt.
Để trở thành nhân tố đóng góp quan trọng cho hòa bình và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt với việc hình thành cộng đồng ASEAN vào tháng 12 năm 2015, ASEAN trở thành nền kinh tế lớn thứ 6 thế giới.
Và cộng đồng kinh tế phát triển năng động nhất châu Á Thái Bình Dương.
Diễn ra từ 18 tới 24 tháng 10 năm 2017, Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc vạch ra tư tưởng.
Phương châm, sách lược cơ bản của chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc trong thời đại mới.
Cùng tầm nhìn chiến lược đến năm 2050.
Với mục tiêu đưa Trung Quốc trở thành cường quốc xã hội chủ nghĩa hiện đại và tầm ảnh hưởng dẫn đầu thế giới.
Đại hội đã thông qua nghị quyết sửa đổi điều lệ Đảng, bổ sung tư tưởng Tập Cận Bình về chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc trong thời đại mới.
Làm nền tảng chỉ đạo con đường phát triển.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên tiếp tục gia tăng với hàng loạt vụ phóng thử tên lửa đạn đạo có khả năng vươn tới các vùng lãnh thổ của Mỹ ở Thái Bình Dương.
Trong năm 2017, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua 4 nghị quyết tăng cường trừng phạt Triều Tiên.
Trong khi đó, Mỹ và Hàn Quốc tiếp tục tiến hành các cuộc tập trận chung, khiến quan hệ Mỹ-Triều Tiên và bầu không khí trên bán đảo Triều Tiên thêm căng thẳng.
Tuy vậy, những ngày cuối năm, Triều Tiên đã bày tỏ thiện chí sẵn sàng đối thoại với Mỹ về chương trình hạt nhân của nước này, mở ra lối thoát cho khủng hoảng.
Trong năm cầm quyền đầu tiên.
Thực hiện khẩu hiệu tranh cử nước Mỹ trước tiên.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có những quyết định mang tính đảo ngược đối với hàng loạt chính sách kinh tế, ngoại giao quan trọng.
Điển hình là việc rút khỏi TPP, UNESCO, Hiệp định Paris về ứng phó biến đổi khí hậu.
Cũng như cắt giảm chi tiêu ngoại giao và các khoản viện trợ quốc tế, siết chặt kiểm soát nhập cư.
Chiến lược an ninh quốc gia mới được công bố cũng thể hiện rõ chính sách đơn phương và đề cao lợi ích quốc gia của Mỹ.
Quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
và rời đại sứ quán Mỹ đến Jerusalem cũng đã khiến dư luận thế giới lo ngại.
Việc Mỹ phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu rút lại quyết định.
Càng khiến Washington bị cô lập hơn về vấn đề này.
Năm 2017, châu Âu tiếp tục đối mặt với nhiều bất ổn cả về chính trị và an ninh.
Các vụ khủng bố với mức độ nguy hiểm và hình thức khó lường liên tiếp xảy ra tại Anh, Pháp, Bỉ.
Xu hướng ly khai bùng lên tại một số quốc gia mà điển hình là cuộc trưng cầu dân ý trái phép.
Của vùng Catalonia, Tây Ban Nha.
Những trắc trở trong đàm phán thành lập chính phủ mới tại Đức.
Hay tiến trình đàm phán Brexit đã bộc lộ những mâu thuẫn sâu sắc tồn tại trong lòng châu Âu.
Cuộc chiến chống tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Syri và Iraq.
Với sự can dự mạnh mẽ của Nga và liên quân quốc tế đã giành được những thắng lợi quan trọng.
Sau hàng loạt chiến dịch trong năm 2017, quân đội Nga tuyên bố đã đẩy lùi hoàn toàn IS.
Khỏi các vùng lãnh thổ của Syri tại Iraq.
Is đã bị đánh bật ra khỏi mọi cứ địa quan trọng mà tổ chức này chiếm giữ suốt hơn 3 năm qua.
Khủng hoảng ngoại giao vùng vịnh nổ ra với việc bốn quốc gia Ả Rập cắt đứt quan hệ với Qatar.
Cho đến nay chưa có dấu hiệu tiến triển cũng như hàn gắn quan hệ giữa các bên.
Khu vực Trung Đông tiếp tục căng thẳng với việc Ả Rập Xê Út cáo buộc Iran có.
Hành động gây hấn quân sự trực tiếp.
Thủ tướng Anh Theresa May chính thức kích hoạt điều khoản bắt đầu tiến trình ra khỏi EU.
Và sau nhiều cuộc thảo luận diễn ra trong cả năm giữa Anh và EU.
Hai bên đã thống nhất được các điều khoản để tiếp tục đàm phán về quá trình Brexit.
Thể thao thế giới rúng động với quyết định chưa từng có của Ủy ban Olympic quốc tế.
Cấm nước Nga tham dự Thế vận hội mùa đông 2018.
Do bê bối về cái gọi là chương trình doping quy mô lớn của chính phủ Nga bảo trợ.
Mà Moscow đã nhiều lần lên tiếng bác bỏ.
Điều quan tâm nhất của tất cả người dân trong các dịp lễ là thời tiết ra sao.
Để chúng ta có thể sắp xếp công việc cũng như là lịch nghỉ ngơi phù hợp cho bản thân và gia đình.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin thời tiết trong đợt nghỉ lễ Tết Dương lịch.
Mà truyền hình nhân dân mới cập nhật.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Tiếp tục chương trình là các thông tin quốc tế.
Người dân Hàn Quốc đã đổ ra đường từ chiều.
Để hòa mình vào không khí náo nhiệt và chờ đợi tham gia lễ hội Countdown.
Một trong những địa điểm nổi tiếng nhất ở Hàn Quốc là Bosingak, trung tâm Seoul.
Nơi diễn ra lễ rung chuông đón chào năm mới.
Nhiều người đã cùng gia đình, bạn bè và cả những khách du lịch tập trung tại đây.
Để chờ đợi khoảnh khắc giao thoa giữa năm mới và năm cũ.
Năm mới tôi thường dành thời gian ở nhà.
Vì thế lần này tôi cùng gia đình đến đây để mong chờ một điều khác biệt, thú vị hơn.
Tôi cũng muốn tìm hiểu thêm về cách người Hàn Quốc đón năm mới và đêm giao thừa.
Chỉ còn vài tiếng nữa là đến năm mới, tôi cùng bạn mình đến đây để nghe tiếng chuông chào đón năm mới.
Vào năm mới, tôi hy vọng mình có thể xây dựng một gia đình nhỏ.
Lễ rung chuông chính thức bắt đầu vào lúc 11 giờ 30 phút tối theo giờ địa phương.
Sẽ có nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật chào đón năm mới.
Ba tiếng chuông biểu thị con số 33 tượng trưng cho tương lai tươi sáng của Hàn Quốc.
Và cũng là con số ý nghĩa trong đạo Phật ở quốc gia này.
Ngày 31 tháng 12, Ngoại trưởng Sigmar Gabriel cho rằng.
Châu Âu nên quan tâm tới việc cải thiện quan hệ giữa Moscow và Washington.
Đồng thời chỉ ra rằng việc giải quyết cuộc xung đột liên quan đến vấn đề Triều Tiên.
Có thể góp phần đáng kể vào cải thiện mối quan hệ này.
Theo Ngoại trưởng Gabriel, châu Âu nên quan tâm tới việc thúc đẩy mối quan hệ giữa Mỹ và Nga.
Bởi chỉ có Washington và Moscow cộng thêm sự hỗ trợ của Bắc Kinh.
Mới có thể ngăn phổ biến vũ khí hạt nhân.
Nếu mối quan hệ Mỹ-Nga vẫn xấu như hiện nay, các nước khác sẽ tranh thủ điều đó.
Chính vì vậy, châu Âu cần nỗ lực nhằm đưa Mỹ và Nga.
Xích lại gần nhau hơn.
Ngoài ra, ông Gabriel cũng lưu ý rằng.
Việc giải quyết cuộc xung đột trên bán đảo Triều Tiên.
Thông qua những biện pháp quân sự, đồng nghĩa sẽ phải trả giá bằng rất nhiều sinh mạng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.